Trong bối cảnh cuộc xung đột Israel-Hamas đã bước sang tuần thứ hai.
Cộng đồng quốc tế đang tiếp tục thúc đẩy các nỗ lực xoa dịu tình hình.
Nga đã yêu cầu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tiến hành biểu quyết vào ngày mai 16 tháng 10.
Đối với một dự thảo nghị quyết về xung đột Israel Hamas.
Trong đó kêu gọi ngừng bắn nhân đạo, chỉ trích bạo lực nhằm vào dân thường.
Cũng như mọi hành vi khủng bố.
Phó đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc cho hay đến nay chưa nhận được sửa đổi.
Đối với văn bản dự thảo nghị quyết này sau khi được gửi tới 15 nước ủy viên Hội đồng Bảo an.
Vào ngày 13 tháng 10. Dự kiến cuộc biểu quyết sẽ có thể diễn ra vào lúc 15 giờ chiều 16 tháng 10.
Theo giờ địa phương.
Trong khi đó, các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU cũng có kế hoạch tổ chức.
Hội nghị thượng đỉnh trực tuyến vào tuần tới để thảo luận về xung đột Israel-Hamas.
Đặt ra quan điểm chung và một đường lối hành động thống nhất.
Hôm 10 tháng 10, Ngoại trưởng các nước EU cũng đã họp khẩn ở Oman.
Theo đó khẳng định lập trường phản đối mạnh mẽ các cuộc tấn công của Hamas.
Gây thương vong cho dân thường Israel, đồng thời nêu rõ phía Israel có quyền tự vệ.
Nhưng việc này phải được thực hiện phù hợp với luật pháp quốc tế cũng như luật nhân đạo.